Bằng cách tiêu hủy. Như vậy, Việt Nam đang có nguy cơ bị biến thành nơi tiêu hủy rác của thế giới.
Tác giả bài viết trên báo Sài Gòn Giải Phóng cho rằng đổi mới thi xét tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng nóng vội sẽ khó đạt mục tiêu.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa trình Chính phủ phương án thi xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng từ sau năm hai nghìn.
Tuy nhiên, còn nhiều ý kiến băn khoăn về ngân hàng đề thi.
Trung tâm Khảo thí Quốc gia, chuyên gia khảo thí mà phương án chưa làm rõ.
Những con đường khổ ải là nhan đề bài viết trên báo Thời Nay.
Thành phố Hà Nội đang trong giai đoạn triển khai nhiều dự án công trình giao thông quan trọng.
Tuy nhiên, việc thi công kéo dài không chỉ khiến cho hạ tầng giao thông trở nên chật trội, ô nhiễm môi trường, mà chất lượng cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Điển hình như việc xây dựng và mở rộng đường Trường Trinh, quận Đống Đa.
Tương tự là tuyến đường Phạm.
Văn Đồng, quận Bắc Từ Liêm, đoạn nối lên cầu Thăng Long.
Việc thi công kéo dài khiến cho nhiều tuyến đường dù chỉ dài vài km nhưng thường xuyên rơi vào cảnh ùn tắc trầm trọng, thậm chí là điểm đen về giao thông.
Một số thông tin đáng chú ý khác được nêu trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay, đó là chuốc họa vì tin người nổi tiếng.
Hàng loạt người nổi tiếng đang tận dụng các kênh trên mạng xã hội để quảng cáo.
Từ cuối năm 2018, Cục An toàn Thực phẩm, Bộ Y tế.
Đã liên tục cảnh báo nhiều loại thực phẩm đang giăng bẫy trên mạng, dựa hơi người nổi tiếng.
Bộ cũng đã đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông vào cuộc xử lý.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn mắc bẫy vì tin theo quảng cáo.
Thời điểm này, khu vực ngoại thành Hà Nội đang vào vụ gặt và tình trạng đốt rơm rạ trên nhiều cánh đồng vẫn tái diễn.
Vậy xử lý cách nào? Đây là câu hỏi của tác giả bài viết và cũng là sự băn khoăn của nhiều người dân.
Xóa bỏ triệt để việc đốt rơm là câu chuyện dài bởi thực tế chưa có chế tài xử lý cũng như là chưa có nhiều mô hình hiệu quả sử dụng rơm vào các việc hữu ích.
Vậy làm thế nào để Hà Nội đẩy lùi tình trạng đốt rơm rạ trên đồng và hoàn thành mục tiêu là thành phố không đốt rơm rạ?
Các chuyên gia cho rằng bên cạnh việc hỗ trợ nông dân chế phẩm để xử lý thì cần có các chế tài đủ sức răn đe đối với các trường hợp đốt rơm rạ. Quý vị và